Sáng nay ngày 8 tháng 5, triển lãm tương tác tranh Panorama kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Tại trụ sở báo Nhân dân tiếp tục thu hút nhiều khách tham quan.
Trong đó có các đoàn học sinh từ cấp học mầm non đến trung học cơ sở.
Trên địa bàn quận Hoàn Kiếm đến tham quan trải nghiệm.
Lần đầu tiên được xem hình ảnh các chú bộ đội trong bức tranh tương tác Panorama chiến dịch Điện Biên Phủ.
Bao quanh mô hình 360 độ, đường kính 5,5 m và chiều cao hơn 3 m.
Các cháu học sinh mầm non thấy rất mới lạ. Con đến đây.
Triển lãm tương tác tranh panorama là hoạt động điểm nhấn nằm trong đợt thông tin đặc biệt.
Kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ của báo Nhân dân.
Đến với triển lãm, du khách và nhất là các em học sinh, sinh viên.
Sẽ có những cảm nhận chân thực.
Thú vị để hiểu thêm về lịch sử đất nước và hướng tới những điều tốt đẹp trong tương lai. Cuộc triển lãm này thì tôi thấy.
Rất là ý nghĩa, rất là bổ ích đối với cả các con. Qua cái cuộc triển lãm thì các con đã nhìn được những hình ảnh, đã được làm quen, đã được quan sát và thấy được những hình ảnh sống động của cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp. Và qua cái cuộc triển lãm này thì chúng tôi cũng đã giáo dục được các con cái tinh thần lòng tự hào yêu nước, rồi tự hào về dân tộc. Qua đấy thì các con cũng biết ơn những chiến sĩ cách mạng đã chiến đấu để bảo vệ nền độc lập hòa bình cho dành cho các con.
Tự do hạnh phúc ngày hôm nay ạ. Triển lãm sẽ tiếp tục diễn ra đến ngày 12 tháng 5.
Và được báo Nhân dân mở cửa tự do cho công chúng vào tham quan.
Những người yêu thích công nghệ có thể trải nghiệm tương tác trực tiếp trên bức tranh.
Bằng cách dùng điện thoại quét các mã QR để tìm hiểu chi tiết thông tin.
Hoặc tải ứng dụng xem hình ảnh chuyển động bằng công nghệ thực tế tăng cường AR.
Có thể nói, việc ứng dụng công nghệ hiện đại.
Trong triển lãm tương tác tranh panorama về chiến thắng Điện Biên Phủ là một nỗ lực đổi mới sáng tạo.
Đồng thời thể hiện trách nhiệm của tờ báo Đảng hàng đầu của nền báo chí cách mạng Việt Nam.
Trong công tác tuyên truyền về những sự kiện quan trọng của đất nước.